Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đồng Hới, Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Toàn, sinh năm 1996, trú tại khu khối phố 10, An Mỹ, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, là phóng viên của một tạp chí đã được cấp thẻ nhà báo.
Và Trần Thị Nhung, sinh năm 1988, trú tại tổ dân phố 11, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình về tội danh cưỡng đoạt tài sản.
Lê Toàn cùng Trần Thị Nhung tìm gặp các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch có dấu hiệu sai phạm để đe dọa, uy hiếp và yêu cầu phải đưa cho Toàn số tiền khoảng 40 đến 50 triệu đồng để Toàn bỏ qua.
Ngày 19 tháng 5, Lê Toàn đã điện thoại và yêu cầu chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phải vào thành phố Đồng Hới, Quảng Bình để đưa tiền cho Toàn, nếu không sẽ viết bài đăng báo.
Lo sợ hoạt động kinh doanh của gia đình bị đình chỉ nên trưa cùng ngày anh này đã trực tiếp vào gặp và đưa cho Lê Toàn 30 triệu đồng tại một nhà hàng ở thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Sau đó chủ cơ sở này đã trình báo với cơ quan công an. Hiện công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.